Bề thế và sạch đẹp hơn trước từ các nguồn lực xã hội hóa.
Trong những năm gần đây, một số công trình tiêu biểu được tu bổ tôn tạo từ nguồn xã hội hóa như.
Chùa Thiên Quang và khu vực đền Hạ do thành phố Hà Nội và tập đoàn Him Lam đóng góp.
Công trình cổng vào khu trung tâm lễ hội Đền Hùng từ nguồn ủng hộ của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam.
Cải tạo hệ thống đường, bậc lên xuống bằng đá granite do các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu cung tiến xây dựng.
Năm 2018-2019, công trình cải tạo chỉnh trang diện mạo khu vực ngã năm đền Giếng với tổng vốn đầu tư hơn 30 tỷ đồng.
Do công ty cổ phần Asia Slipform cung cấp toàn bộ, xây dựng mới gần 50 gian kiosk bán hàng.
Cải tạo, mở rộng bãi đỗ xe số 1 với quy mô khoảng 7,3 hecta. Các cái đơn vị mà chúng tôi cũng ghi nhận là có cái trách nhiệm.
Thông qua việc là xã hội hóa, tài trợ công đức, cái nguồn lực để tu bổ, tôn tạo các thiết chế văn hóa, đền chùa, rồi cơ sở tầng trong khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Lễ hội Đền Hùng 2019 ghi nhận sự nỗ lực của các cấp ủy Đảng tỉnh Phú Thọ trong công tác chỉ đạo điều hành.
Sự tham gia góp rỗ của các tỉnh Sơn La, Nghệ An và Cần Thơ.
Sự nhiệt thành của các đơn vị xã hội hóa.
Cũng như công sức của người dân trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Dâng hương và rước kiệu lên các vua Hùng là một trong những nghi thức thành kính và quan trọng nhất.
Công tác chuẩn bị luôn được thực hiện rất kỹ lưỡng.
Kiệu của xã Hy Cương năm nay vinh dự được chọn để dẫn đầu đoàn dâng hương của các lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Dự lễ dâng hương năm nay có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đại diện lãnh đạo các ban, bộ, ngành, trung ương và một số tỉnh, thành địa phương, lãnh đạo tỉnh Phú Thọ.
Tại đền Thượng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, lãnh đạo các bộ, ngành trung ương và một số tỉnh thành, lãnh đạo tỉnh Phú Thọ.
Đã thành kính dâng hương tri ân và tưởng nhớ công đức các vua hùng, các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước.
Dỗ tổ Hùng Vương, ngày lễ trọng đại của cả dân tộc đã trở thành tình cảm thiêng liêng.
Sâu đậm trong tâm khảm của mỗi người dân Việt Nam trong và ngoài nước.
Là biểu tượng của tinh thần đại đoàn kết, đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Lễ hội Đền Hùng 2019 đã chào đón khoảng trên 7 triệu lượt người dân về với đất tổ.
Du khách thập phương không khỏi choáng ngợp trước một không gian lễ hội rộng lớn.
Hai lối vào trung tâm hành lễ là các gian hàng và hội trại văn hóa.
Năm nay có 23 trại của 13 huyện, thành thị cùng các đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Hội trại trưng bày các sản phẩm thủ công mỹ nghệ, sản vật đặc trưng, quảng bá du lịch và các tiết mục văn nghệ dân gian.
Hát xoan, di sản văn hóa phi vật thể của Việt Nam được trình diễn ở nhiều địa điểm tại trung tâm lễ hội cũng như các khu vực lân cận.
Những điệu múa, lời ca tiếng hát này đến từ những người dân lao động Tảo Tần.
Mỗi năm đều mong đến ngày lễ hội để được gửi tặng làn điệu xoan tới khán giả cả nước.
Bên cạnh đó, cuộc thi gói bánh chưng, giã bánh dày là một hoạt động truyền thống gắn với truyền thuyết Lang Liêu.
Một trong những hoạt động không thể thiếu trong phần hội.
Đó là những trò chơi dân gian và các môn thể thao được đưa vào thi đấu.
Những vận động viên tham gia hết sức mình bằng nỗ lực tập luyện không ngừng để tạo nên thành công của lễ hội.
Bơi chải là cuộc thi truyền thống hàng năm mỗi khi mùa lễ hội diễn ra.
6 đội thi đến từ các phường Bạch Hạc, Dĩu Lâu, xã Sông Lô, xã Trưng Vương, xã Phượng Lâu và xã Việt Xuân của huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Cuộc thi thu hút rất đông đảo sự quan tâm của người dân.
Các vận động viên tham gia với quyết tâm rất cao và tinh thần thi đấu cống hiến.
Không ngờ rằng hôm nay coi như đội tôi lại đạt giải nhất. Không gian lễ hội được mở rộng không chỉ ở trung tâm lễ hội Đền Hùng.
Thành phố Việt Trì đã tổ chức nhiều sự kiện quy mô lớn có ý nghĩa cộng đồng.
Lễ hội đường phố và giao lưu.
Văn nghệ các vùng miền đã huy động số lượng lớn văn nghệ sĩ cũng như các đoàn nghệ thuật chuyên và không chuyên tham gia biểu diễn.
Màn pháo hoa nghệ thuật mãn nhãn những khán giả khó tính nhất.
Điều đặc biệt là đêm pháo hoa nghệ thuật được huy động từ nguồn xã hội hóa của một doanh nghiệp của Bộ Quốc phòng.
Triển lãm cây cảnh nghệ thuật tại sân bảo tàng tỉnh Phú Thọ.
Hội chợ hàng tiêu dùng tại sân vận động Bảo Đà, thành phố Việt Trì.
Các gian hàng trưng bày sản phẩm đến từ những doanh nghiệp với nhiều thương hiệu nổi tiếng.
Lễ hội sách tại ngã năm Đền Giếng mở ra một không gian văn hóa đọc đầy ý nghĩa với đa dạng các đầu sách cho mọi lứa tuổi.
Du khách về với đất tổ, ngoài các nghi lễ tâm linh còn có thể thưởng thức đầy đủ các hoạt động ý nghĩa.
Mở mang kiến thức và giữ gìn, phát triển văn hóa đọc từ những không gian sách như thế này.
Chúng tôi xác định với các cán bộ của Alpha Book cũng như là trao đổi việc tổ chức ở đây là.
Ý nghĩa lịch sử cũng như là cái sự trang trọng, cái ý nghĩa tôn nghiêm cũng như cái chủ đề và những cái cuốn sách mà chúng tôi mang đến đây.
Cần được phải chọn lựa một cách kỹ càng để đáp ứng được cái yêu cầu của người dân cũng như trong cái bối cảnh lịch sử thiêng liêng này của đất nước.
Lễ hội Đền Hùng có hàng ngàn phóng viên, biên tập viên đến từ các cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Cổng thông tin điện tử của tỉnh đã cung cấp đầy đủ, chính xác và kịp thời các thông tin về giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ hội Đền Hùng 2019.
Các điều kiện về cơ sở hạ.
Tầng viễn thông phục vụ tác nghiệp báo chí đã được chuẩn bị tốt nhất nhờ sự cố gắng và trách nhiệm của các doanh nghiệp viễn thông hàng đầu trong nước.
Chúng tôi xác định là ngoài cái nhiệm vụ mà đảm bảo cái sóng di động cho bà con về với lễ hội đền Hùng.
Thì năm nay chúng tôi cũng tích cực mở rộng thêm các trạm BTS, tức là trạm thu phát sóng.
Ở tại quanh khu vực Đền Hùng cũng như là các huyện xung quanh để mà đảm bảo bà con về hành hương truy cập mạng.
Và.
Thông tin liên lạc được một cách thuận tiện nhất.
Sở Thông tin Truyền thông đã chỉ đạo các công ty viễn thông trên địa bàn tỉnh xây dựng bổ sung hệ thống hạ tầng.
Trong đó thì tập trung bổ sung các trạm BTS lưu động và họ cũng bổ sung cả hệ thống Wi-Fi miễn phí để phục vụ người dân.
Một phần nữa rất là quan trọng để đảm bảo thông tin liên lạc thì công tác an ninh thông tin cũng được tỉnh quan tâm và chỉ đạo.
Chính vì vậy trong suốt ngày diễn ra giỗ tổ thì chất lượng thông tin liên lạc.
Luôn được đảm bảo.
Một lực lượng hùng hậu nhưng thầm lặng trong suốt thời gian diễn ra lễ hội.
Lực lượng thanh niên tình nguyện xung kích làm sạch môi trường và bảo vệ cảnh quan không gian lễ hội.
Đó là những học sinh, sinh viên đang học tập tại tỉnh Phú Thọ và những thanh niên đến từ Hội đồng hương sinh viên Phú Thọ tại Hà Nội.
Đội ngũ này cùng với các lực lượng khác tham gia thu dọn rác, mang lại một không gian xanh, sạch cho du khách bốn phương.
Ngay sau lễ hội.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã yêu cầu giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội Đền Hùng năm 2020.
Và các năm tiếp theo, cần huy động sự tham gia nhiều hơn nữa của các doanh nghiệp và nhân dân để đẩy mạnh xã hội hóa công tác tổ chức lễ hội.
Các sở ngành liên quan cần xây dựng kế hoạch tăng cường các hoạt động trải dài trong suốt thời gian tổ chức lễ hội.
Tại nhiều địa điểm trên phạm vi toàn tỉnh, nâng cao chất lượng dịch vụ trong và ngoài khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Để phục vụ tốt hơn đông đảo du khách thập phương chảy hội.
Xây dựng kế hoạch để học tập kinh nghiệm trong và ngoài nước nhằm xây dựng các dịch vụ phục vụ xuyên suốt trong năm.
Tăng thêm các nguồn thu nhằm tôn tạo, tu bổ cơ sở hạ tầng khu di tích.
ngày một khang trang to đẹp hơn, xứng đáng với tầm vóc của giỗ tổ Hùng Vương.